Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua đã diễn ra rất nhiều sự kiện.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với tổng mức đầu tư 35.700 tỷ đồng, dự án Thủy điện Lai Châu là công trình xây dựng cấp đặc biệt và là công trình thủy điện lớn thứ ba được xây dựng trên sông Đà, gắn liền với Thủy điện Sơn La, Thủy điện Hòa Bình.
Nhiệm vụ chính của dự án là cung cấp điện lên hệ thống điện quốc gia với sản lượng điện trung bình hàng năm đạt khoảng 4,7 tỷ kW, chống lũ về mùa mưa, cung cấp nước về mùa khô cho đồng bằng Bắc Bộ và góp phần phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Bắc.

Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu EVN, công ty Thủy điện Sơn La, đơn vị được giao tiếp quản nhà máy, tổ chức vận hành công trình thủy điện Lai Châu an toàn, khoa học, đạt hiệu quả cao nhất.
Đặc biệt, quá trình vận hành nhà máy tuân thủ tuyệt đối các quy trình vận hành liên hồ chứa để phát huy hiệu quả điều tiết lũ, bảo đảm nước tưới cho nông nghiệp, điều tiết nước hợp lý cho vùng hạ du.
Cũng nhân dịp này, Phó Thủ tướng đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ tặng huân chương lao động các hạng nhất, nhì, cờ thi đua Chính phủ cho một số tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi một số thông tin kinh tế giá cả thị trường nổi bật trong tuần qua.
Chiều ngày 20 tháng 12, tại cuộc họp giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, lãnh đạo Sở Công Thương Hà Nội cho biết.
Số hàng hóa chuẩn bị để phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 trên địa bàn thành phố đạt khoảng 23.500 tỷ đồng.
Tăng khoảng 10% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa Tết 2019.
Cụ thể, trên cơ sở xác định số dân, thu nhập của người dân trong năm 2000.
Sức mua trên thị trường, nhu cầu và khả năng cung ứng hàng hóa của các đơn vị sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Cần dự trữ bảo đảm nhu cầu tiêu dùng của nhân dân trong dịp Tết.
Sở đã xác định nhu cầu và nguồn cung một số mặt hàng phục vụ Tết như 88.000 tấn gạo, tăng 5 đến 7% so với các tháng thường.
Tấn thịt lợn hơi tăng 18 20%, 4.600 tấn thịt bò tăng 15%, 6.400 tấn thịt gà tăng 25%.
Các mặt hàng như rau củ, trứng gà, vịt, bánh mứt kẹo, rượu bia, nước giải khát cũng đều tăng từ 15 đến 25% so với các tháng thường.
Ngoài ra, để bảo đảm nguồn hàng, cung ứng hàng hóa, Sở Công Thương cũng đã tổng hợp.
Và trình Ủy ban Nhân dân thành phố tạo điều kiện cấp phép cho 102 xe chở hàng hóa thiết yếu.
Xăng dầu hoạt động 24 trên 24 giờ trong khu vực nội thành.
Bảo đảm lưu thông hàng hóa thiết yếu phục vụ dân sinh trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Nếu như vào thứ Hai ngày 19 tháng 12, thị trường vàng ghi nhận động thái tăng nhẹ.
Thì những ngày sau đó giá vàng chững lại rồi chuyển hướng giảm mạnh.
Tới ngày 21 tháng 10, giá vàng thế giới đã giảm tới mức thấp nhất trong vòng 10 tháng.
Trước áp lực của đồng đô la Mỹ.
Đang mạnh lên và sức cầu vàng suy giảm.
Tới sáng ngày 22 tháng 12, tại thị trường trong nước.
Vàng miếng SJC đã giảm 80.000 đồng một lượng chiều mua vào và giảm 30.000 đồng một lượng chiều bán ra.
Việc tăng giảm không đồng đều ở hai chiều mua bán đã khiến chênh lệch mua vào và bán ra tại đây.
Nới mạnh lên mức rất rộng là 700.000 đồng.
Ngày hôm sau 23 tháng 12, giá vàng tiếp tục giảm mạnh từ 230.000 đến 330.000 đồng một lượng.
Tới chiều ngày 23 tháng 12, giá vàng miếng được tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết.
Ở mức 36 triệu đồng một lượng mua vào và 36,25 triệu đồng một lượng bán ra.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết ở mức 35,55 triệu đồng một lượng mua vào.
Và 36,27 triệu đồng một lượng bán ra.
Tuy giá vàng trong nước có bước giảm sâu vào 3 ngày cuối tuần.
Song do giá vàng thế giới đã giảm mạnh nên chênh lệch giữa giá vàng trong nước.
Và giá vàng thế giới vẫn đang ở mức cao.
Hiện tại, giá vàng thế giới quy đổi theo giá đô la ngân hàng hiện có giá gần 31,3 triệu đồng một lượng.
Chưa tính thuế và phí. Mức giá này thấp hơn giá vàng trong nước 5,1 triệu đồng một lượng.
Chiều ngày 22 tháng 12, Ngân hàng Nhà nước cho biết chương trình 30.000 tỷ đồng đã giải ngân là 29.239 tỷ đồng.
Dư nợ là 24.166 tỷ đồng tính đến 30 tháng 11 năm 2015.
Trong đó đã giải ngân lũy kế đối với nhóm khách hàng cá nhân là hai mươi ba.
Tỷ đồng, đạt 92,5% cam kết cho vay, đã giải ngân lũy kế đối với nhóm khách hàng doanh nghiệp.
Gồm khách hàng doanh nghiệp và hộ gia đình, cá nhân tham gia đầu tư cải tạo hoặc xây dựng mới nhà ở xã hội.
Tỷ đồng. Dự kiến đến thời điểm kết thúc chương trình vào ngày 31 tháng 12 năm 2016.
Gói tín dụng này sẽ giải ngân hết gói 30.000 tỷ đồng.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước cũng đã kiến nghị Chính phủ kéo dài thời gian cho vay.
Đối với người dân từ 10 năm lên tối đa 15 năm.
Và kiến nghị Thủ tướng Chính phủ gia hạn thời hạn tái cấp vốn đối với khách hàng cá nhân.
Ngày 19 tháng 12 năm 2016, Bộ trưởng Bộ Tài chính ban hành chỉ thị số 06 về việc tăng cường công tác quản lý.
Điều hành và bình ổn giá trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm hai nghìn hai mươi.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Tài chính yêu cầu các giám đốc Sở Tài chính chủ trì, phối hợp với các sở.
Ban ngành của địa phương tiếp tục tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh tăng cường công tác quản lý.
Điều hành, bình ổn giá trên địa bàn.
Riêng đối với giá cước vận tải hành khách tuyến cố định bằng đường bộ, cước vận tải hành khách bằng taxi.
Bộ trưởng Bộ Tài chính yêu cầu Sở Tài chính phối hợp để Sở Giao thông Vận tải tiếp nhận kê khai giá.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 theo quy định, tăng cường kiểm tra và có biện pháp xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Lợi dụng lượng hành khách tăng trong dịp lễ Tết, cao điểm để tăng giá ở mức cao và các trường hợp không thực hiện việc kê khai, niêm yết giá.
Công bố công khai tổ chức cá nhân có hành vi vi phạm và hình thức xử lý trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thưa quý vị và các bạn, khi Tết Nguyên đán đang đến gần cũng là lúc những ngôi nhà mới hoàn thiện đang được gấp rút trang hoàng để đón chào năm mới.
Chính vì vậy, càng gần đến Tết, thị trường nội thất càng trở nên sôi động. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hàng loạt căn hộ mới được bàn giao, chủ yếu vào những tháng cuối cùng của năm.
Bên cạnh đó, với tập quán xây sửa nhà vào nửa cuối của năm và hoàn thành trước Tết âm lịch.
Rất nhiều ngôi nhà khác cũng đang bước vào giai đoạn hoàn thiện, trang hoàng nội thất.
Cùng với đó, nhu cầu mua sắm hàng nội thất đã tăng lên nhanh chóng trong những ngày qua.
Xem nội thất là nhà vừa xây xong thì là tiêu chí nội thất của tôi phù hợp với gian phòng khách của mình.
Thường là cuối năm là sẽ tăng cao hơn rất nhiều, đặc biệt là những cái quý tư của năm nay.
Thì là cái sự đột biến về cái sản phẩm mà công ty phải luôn luôn phải nhập liên tục.
Để đáp ứng được cho cái vấn đề về những cái đơn hàng mà của các hộ gia đình.
Nắm bắt được nhu cầu của khách hàng dịp cuối năm.
Các nhà sản xuất kinh doanh tung ra nhiều mẫu mã phong phú, từ kiểu dáng đến màu sắc và công năng.
Bên cạnh đó, thị trường năm nay xuất hiện nhiều nhà cung cấp mới.
Điều này theo các chủ đại lý phân phối khiến cho sự cạnh tranh trên thị trường nội thất tăng lên.
Theo tôi đánh giá thì rất là đa dạng.
Rất nhiều nhà cung cấp mới trên thị trường Hà Nội cũng như trong thị trường phía Nam.
Nên là cái nguồn cung rất là dồi dào và rất có lợi cho người tiêu dùng.
Cũng theo các nhà phân phối, cơ cấu thị trường năm nay có nhiều thay đổi.
Lớn với sự nổi lên của phân khúc tầm trung.
Xu hướng này ngày càng rõ rệt, thậm chí ở ngay thị trường Hà Nội.
Khi mà đã nghiên cứu thị trường thì chúng tôi thấy rằng là cái thị trường mà trung cấp ngày càng phát triển.
Thị trường xa xỉ thì nó sẽ đi xuống hàng ngày tại vì cái nhu cầu của con người.
Nhu cầu của thị trường Hà Nội là như vậy.
Về cái nhu cầu của người dân là cái xu hướng là hiện nay là đang chú trọng rất lớn về những cái mẫu mã.
Cho nên là chính vì vậy cho nên là công ty phải đáp ứng cái nhu cầu đấy.
Và luôn luôn phải thay đổi những cái mẫu mã liên tục.
Đa số các mặt hàng nội thất là sản phẩm phải đáp ứng nhu cầu sử dụng lâu dài từ năm này qua năm khác.
Hiện tại, thị trường nội thất trở nên sôi động với nhiều mẫu mã mới, nhiều nhà cung cấp mới.
Cùng với đó là rất nhiều quảng cáo khuyến mãi, giảm giá sâu, thậm chí có nơi giảm tới 50%.
Tuy nhiên, không phải khách hàng nào cũng đủ am hiểu để đánh giá chất lượng sản phẩm.
Cũng như sự hợp lý của các mức giá nhà cung cấp đưa ra.
Vì vậy, khách hàng cần tìm hiểu hết sức thận trọng trước khi quyết định mua một mặt hàng nội thất.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày này thị trường lắp ráp ô tô trong nước ghi nhận.
Thông tin giảm giá mạnh từ các dòng xe lắp ráp trong nước.
Trong khi đó, các đại lý xe nhập khẩu chính hãng của một số thương hiệu lại khá ảm đạm, vắng khách mua.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân, rất nhiều người dân đang có tâm lý nghe ngóng.
Chờ giá sẽ giảm mạnh theo quy định cắt giảm các dòng thuế sẽ được đưa vào thực hiện trong thời gian tới.
Nắm bắt tâm lý mua sắm cuối năm.
Trong dịp này, nhiều hãng xe trong nước đang ồ ạt tung ra các chương trình giảm giá, ưu đãi quà tặng để thu hút khách hàng.
Trong ngày Black Friday, Ford Việt Nam tuyên bố giảm giá tới 70 triệu đồng cho khách hàng mua xe EcoSport.
Trong khi đó, Hyundai Thành Công giảm 20 đến 30 triệu đồng cho các mẫu xe Santa Fe, Tucson và Elantra, Accent và i20 Active.
Giảm giá mạnh nhất cho tới lúc này phải kể tới hãng xe Mazda với mức giảm tới 170 triệu đồng đối với Mazda 6.
chín mươi triệu đồng đối với cx năm
Ngoài ra, đại diện của Mazda ở Việt Nam là công ty Trường Hải cũng tuyên bố sẽ giảm giá một loạt mẫu xe khác từ 60 đến 90 triệu đồng mỗi xe.
Tuy nhiên, theo một số chủ showroom tại Hà Nội, bên cạnh lý do tăng doanh thu.
Cũng có một số nhà sản xuất hạ giá để thanh lý những dòng xe không phù hợp với tiêu chuẩn khí thải Euro 4 mà Việt Nam sẽ áp dụng từ đầu năm tới.
Vừa qua trên thị trường Việt Nam thì có một số những.

Tôi nghĩ rằng cái sự giảm giá đó là sự điều chỉnh phù hợp cho phù hợp với thị trường.
Vì chính một số những sản phẩm, những tiêu chuẩn mới mà áp đặt cho một số sản phẩm.
Ngay những nơi cung cấp sản phẩm đó thì sẽ có sự điều tiết, điều chỉnh cho phù hợp.
Bên cạnh đó, một số dòng xe nhập khẩu cũng thông báo giảm giá.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thời gian vừa qua, một bộ phận người có nhu cầu mua ô tô quyết định hoãn mua xe.
Để chờ mức thuế mới.
Cuối năm nay mình cũng có ý định là thay đổi sang một dòng xe khác.
Nhưng mà nghe qua dư luận và báo chí thì mình cũng có nắm được tình hình.
Là nhà nước mình sẽ thay đổi về cái chính sách thuế và phí của một số cái dòng xe.
Vậy thì gia đình cũng đang nghe ngóng và chờ đợi rồi mới đưa ra quyết định chính xác.
Theo như mình nghĩ và mình cảm nhận là cái chính sách đó sẽ tốt hơn cho người tiêu dùng.
Em được biết là nhà nước sắp tới này sẽ áp dụng cái thuế suất đối với ô tô thì giảm rất là nhiều.
Do vậy là em cũng sẽ tiếp tục chờ đợi để có thể mua được chiếc xe với giá cả phải chăng.
Theo lộ trình của Bộ Tài chính, thuế tiêu thụ đặc biệt với ô tô nhập khẩu có dung tích động cơ dưới 1,5 lít.
Sẽ giảm 5% từ ngày 1 tháng 7 năm 2017 và tiếp tục giảm 5% xuống mức 35% vào ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Bên cạnh đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, ô tô nguyên chiếc nhập khẩu từ ASEAN cũng được giảm thuế nhập khẩu.
Về 30% và về từ năm 2018.
Theo tính toán của các đại lý ô tô nhập khẩu, những thay đổi đó có thể giúp giá ô tô dung tích xi lanh.
Dưới 2 lít nhập khẩu từ ASEAN về Việt Nam giảm từ 25% đến 40% tùy loại.
Theo các chuyên gia, tâm lý chờ đợi mức thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt mới với ô tô tác động trực tiếp.
Tới doanh số bán hàng. Và mặc dù.
Nhiều hãng sản xuất ô tô trong nước đã giảm giá mạnh, song nhiều người vẫn chờ đợi mức giá mới sau khi biểu thuế hạ để cân nhắc.
So sánh giữa xe nhập khẩu và xe sản xuất trong nước trước khi quyết định mua ô tô.
Thậm chí các nhà kinh doanh ô tô còn cho rằng tâm lý này sẽ khiến thị trường trở nên ảm đạm hơn.
Trong những tháng đầu năm tới.
Do những thông tin là sẽ thuế theo lộ trình chúng ta sẽ giảm thì người dân sẽ chờ đợi.
Có tâm lý chờ đợi là sẽ chờ xem xe của chúng ta sẽ được giảm bao nhiêu để chúng ta sở hữu và cũng.
Người mua thì bao giờ cũng mong muốn là cái sản phẩm của mình sẽ chi phí thấp nhất.
Đấy là cái kỳ vọng của người dân.
Cho nên là ngay ban đầu với cái tâm lý và cái phong tục mua bán đầu năm thì nó cũng không tăng.
So với các năm nên xu thế là đầu năm 2017 sẽ có giảm đôi chút.
Nhà lắp ráp ô tô giảm giá sâu. Nhà nhập khẩu cũng giảm giá một số dòng xe.
Dù tỷ giá đô la Mỹ với Việt Nam đồng tăng trong thời gian gần đây.
Nhưng người mua vẫn chờ đợi.
Điều này khiến thị trường ô tô được dự báo là sẽ ảm đạm hơn vào những tháng sau Tết.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia kinh tế, sự ảm đạm của thị trường ô tô chỉ là nhất thời.
Về lâu về dài, tiềm năng phát triển của thị trường ô tô Việt Nam vẫn còn rất lớn.
Và sẽ hồi phục nhanh chóng sau khi biểu thuế mới được đưa vào áp dụng. Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin.